Trong chuyến công tác tại tỉnh Phú Yên từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 7, sáng nay đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư cùng các ban ngành trung ương tiếp tục làm việc với Đảng ủy.
Xã miền núi vùng đồng bào dân tộc thiểu số Ea Trôn, huyện Sông Hinh, phường Phú Đông.
Thành phố Tuy Hòa và thăm tặng quà các gia đình chính sách tiêu biểu khó khăn.
Tại xã vùng cao, đồng chí Trần Quốc Vượng cho rằng thời gian tới, xã Ea Trôn và huyện Sông Hinh.
Cần tập trung triển khai hiệu quả những nhiệm vụ của nửa nhiệm kỳ còn lại.
Làm sao phấn đấu đến năm 2020, 100% hộ dân được sử dụng nước sạch, nước sinh hoạt hợp vệ sinh.
Phát huy lợi thế đất đai, khí hậu, đột phá phát triển nông nghiệp, tăng giá trị sử dụng đất.
Không để đất bỏ hoang và nâng cao độ che phủ rừng, chăm lo đời sống nhân dân qua việc giảm nghèo nhanh.
Làm việc với Đảng ủy phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, Thường trực Ban Bí thư nhắc nhở.
Đảng bộ phường cũng như thành phố Tuy Hòa cần đẩy mạnh củng cố, xây dựng vững mạnh hệ thống chính trị đoàn kết.
Nâng cao chất lượng tổ chức cơ sở đảng và cán bộ đảng viên bằng những hành động việc làm cụ thể có lợi cho dân.
Tổ chức sắp xếp bộ máy tinh gọn, hiệu quả, đúng theo tinh thần các nghị quyết của Trung ương.
Nhân chuyến công tác tại tỉnh Phú Yên, đồng chí Trần Quốc Vượng đã tận tình thăm hỏi.
Chia sẻ khó khăn và tặng 8 xuất quà cho hộ chính sách tiêu biểu khó khăn.
Động viên các gia đình nỗ lực vươn lên trong cuộc sống.